Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận đề xuất của Sở Y tế về việc áp dụng với người tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thì khoảng cách tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer còn tối thiểu 6 tuần.
Trước đó, nhằm đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine mũi 2 cho người dân.
Sở Y tế đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố áp dụng đối với người tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thì khoảng cách tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer tối thiểu là 6 tuần.
Hiện nay, theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine này thì mũi 2 nên được tiêm vào khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi 1.
Khi được đồng ý, Sở Y tế sẽ chỉ đạo các đơn vị tiêm vaccine mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer.
Cho người tiêm mũi 1 bằng AstraZeneca phải thông tin đầy đủ, giải thích rõ ràng hiệu lực bảo vệ.
Theo các thời điểm tiêm mũi 2, tính an toàn về khoảng cách tiêm mũi 2 để người dân biết.
Và đồng thuận tham gia.